Dự án cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng đang trong giai đoạn thi công nước rút.
Các gói thầu dự án cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng đang được đẩy nhanh tiến độ.
Phấn đấu khai thác hai bến, khởi động trong tháng 5 năm hai nghìn.
Đây là khẳng định của chủ đầu tư công ty trách nhiệm hữu hạn Cảng Container Quốc tế Hải Phòng.
Dự án được thực hiện trên diện tích 59 ha với tổng mức đầu tư khoảng 6.200 tỷ đồng.
Quy mô đầu tư gồm cầu tàu dạng bến liền bờ dài 750 m, rộng 50 m.
Tiếp nhận tàu trọng tải 100.000 DWT đầy tải.
Công ty cũng đầu tư các trang thiết bị hiện đại như 6 cầu bờ, sức nâng 65 tấn.
Hai cầu cố định tại bến Xà Lan sức nâng 40 tấn, 24 cầu xếp dỡ container cùng hệ thống xe đầu kéo.
Và hệ thống công nghệ thông tin quản lý cảng hiện đại.
Chủ đầu tư khẳng định sẽ đưa hai bến vào hoạt động ngày 12 tháng 5.
Đồng thời đề nghị Chính phủ, các bộ ngành trung.
Ương cho phép công ty được đầu tư mở rộng bến số 3 để nâng tổng chiều dài cầu tàu.
Từ 750 m lên 1.125 m.
Theo quy hoạch định hướng phát triển khu cảng thương mại cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng.
Giai đoạn đến năm 2025, xây dựng 9 bến trên 3.000 mét.
Giai đoạn 2030 và sau 2030, xây dựng 23 bến trên 7.750 mét.